Chiều nay ngày 7 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân đăng đàn trả lời chất vấn của Quốc hội.
Chung quanh các vấn đề thuộc lĩnh vực nội vụ.
Trong lĩnh vực này hiện có nhiều vấn đề được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Như là việc sắp xếp tổ chức đội ngũ cán bộ dôi dư sau khi sáp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện, xã.
Loạn chứng chỉ hành công chức hay là tình trạng công chức sáng cấp ô đi và chiều cấp ô về.
Đã được nhắc đến từ rất lâu và đến nay thì vẫn còn tồn tại.
Theo báo cáo Bộ Nội vụ gửi các đại biểu Quốc hội trước thềm phiên chất vấn.
Tổng hợp từ các tỉnh thành phố cho thấy có 45 trên tổng số 63 tỉnh thành thực hiện sắp xếp.
Các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã, trong đó có 7 tỉnh thực hiện sắp xếp cả đơn vị hành chính cấp huyện.
Giai đoạn 2019-2021 có 19 huyện phải sắp xếp lại, dự kiến số lượng cấp huyện giảm là 6 đơn vị.
Và có 631 đơn vị cấp xã thuộc diện sẽ được sắp xếp hợp nhất lại.
Tuy nhiên, khi hợp nhất từ 2 đến 4 đơn vị hành chính lại.
Với nhau, số lượng đội ngũ cán bộ công chức dồi dư sẽ rất lớn.
Theo báo cáo của nhiều địa phương, số lượng tồn đọng dôi dư do chưa sắp xếp bố trí.
Giải quyết vị trí công việc được ngay là 385 cán bộ công chức viên chức cấp huyện.
Và 4.585 cán bộ công chức cấp xã.
Để góp phần tháo gỡ khó khăn trong vấn đề này.
Trung ương đã ban hành nhiều nghị quyết, văn bản để làm cơ sở pháp lý cho các địa phương.
Cái nghị quyết 653 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép là trong thời hạn 5 năm giảm dần lãnh đạo quản lý.
Và cán bộ công chức viên chức của các đơn vị hành chính sau sáp nhập.
Và đảm bảo làm sao là sau 5 năm là thực hiện theo đúng quy định.
Ngoài ra vấn đề văn bằng, chứng chỉ cũng là một nỗi khổ mà công chức viên chức phải chịu đựng nhiều năm qua.
Chẳng hạn như khi xét tuyển hay xét nâng ngạch công chức viên chức.
Các ứng viên bị yêu cầu phải có chứng chỉ ngoại ngữ tin học.
Đây là một quy định được Bộ Nội vụ ban hành từ năm 1993, đến nay đã hơn 20 năm.
Và được đánh giá là đã lỗi thời.
Một nghịch lý hiện nay đang tồn tại ở các cơ quan nhà nước.
Đó là lương công chức tuy thấp nhưng vẫn cao hơn năng suất lao động.
Theo ước tính của các chuyên gia, có tới 30% công chức viên chức không làm được việc.
Tương đương với khoảng 700.000 người, tiêu tốn 17.000 tỷ đồng ngân sách nhà nước mỗi năm.
Các chuyên gia cũng nhận định lãng phí 17 tỷ đồng mỗi năm trong bối cảnh nợ công ngày một cao.
Thì điều này sẽ tác động xấu đến nền kinh tế cũng như ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân.
Chắc chắn nợ công sẽ tiếp tục tăng nếu chúng ta không giải quyết triệt để.
Được vấn đề cơ chế.